Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động bị cáo Võ Thành Tân.
Chú xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội danh giết người và đồng thời đưa ra xét xử.
Hai bị cáo là Võ Văn Tuấn và Trần Nhật cùng chú xã Hòa Nhơn về tội danh che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng, bị cáo Tân có tình cảm với em Huỳnh Thị Kim Ngân.
Tuổi cùng chú địa phương nhưng bị gia đình ngăn cấm nên Võ Thành Tân căm hận và nảy sinh ý đồ giết Ngân để trả thù.
Vào ngày 17 tháng 6, Tân lấy dao đến trước nhà Ngân, thấy Ngân đang đứng trước cổng liền xông đến.
Dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào vùng ngực, bụng. Ngân bỏ chạy thì Tân tiếp tục đuổi theo và đâm vào vùng vai.
Lưng và cổ Ngân, hậu quả Ngân tử vong tại chỗ, còn Tân bỏ trốn lên núi gần nhà. Ngay sau đó Tân gọi cho Võ Văn Tuấn.
Và Trần Nhật nói về việc mình đã giết người.
Đồng thời xin tiền bỏ trốn và được hai đối tượng đồng ý. Khi vừa bắt xe khách để bỏ trốn thì Tân đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Căn cứ vào lời khai của các bị cáo và vật chứng thu thập được, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Võ Thành Tân.
Mức án tử hình về tội giết người và phải bồi thường 100 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Còn hai bị cáo Võ Văn Tuấn và Trần Nhật phải chịu mức án 1 năm 3 tháng tù treo và 2 năm 6 tháng quản thúc tại địa phương về tội che giấu tội phạm.